Vào lúc 11 h 35 phút ngày 2 tháng 11, tại số 188 Lê Hoàn, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Đã xảy ra vụ cháy của doanh nghiệp vàng bạc Vĩnh Hòa.
Lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời để tránh xảy ra hậu quả nghiêm trọng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy huy động 6 xe chuyên dụng, cứu nạn cứu hộ cùng 50 cán bộ chiến sĩ.
Mang theo trang thiết bị sớm tiếp cận hiện trường, tiếp cận điểm cháy.
Nỗ lực dập lửa, đám cháy đã nhanh chóng bị khống chế, không cháy lan sang các hộ lân cận.
Đến 12 giờ 20 phút cùng ngày, đám cháy bị dập tắt hoàn toàn.
Trước đó vào lúc 10 giờ sáng cùng ngày đã xảy ra vụ cháy ở số 27 Triệu Quang Phục.
Phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa. Rất may vụ hỏa hoạn đã không gây ra thiệt hại về người.
Cơ quan chức năng đang khám nghiệm hiện trường điều tra nguyên nhân gây ra vụ cháy.